Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, ngày 22 tháng 10 năm 2000.
Thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ký ban hành.
Nghị quyết số 36 nqtu về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm hai nghìn ba mươi.
Tầm nhìn đến năm 2045. Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu một số nội dung cơ bản của nghị quyết.
Nghị quyết nhấn mạnh biển là bộ phận cấu thành chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Là không gian sinh tồn, cửa ngõ giao lưu quốc tế, gắn bó mật thiết với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Việt Nam phải trở thành quốc gia mạnh về biển, giàu từ biển, phát triển bền vững, thịnh vượng, an ninh và an toàn.
Phát triển bền vững kinh tế biển gắn liền với bảo đảm quốc phòng an ninh, giữ vững độc lập chủ quyền.
Và toàn vẹn lãnh thổ, tăng cường đối ngoại, hợp tác quốc tế về biển, góp phần duy trì môi trường hòa bình.
Ổn định cho phát triển. Phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Là quyền và nghĩa vụ của mọi tổ chức, doanh nghiệp và người dân Việt Nam.
Mục tiêu đến năm 2030 là đưa Việt Nam trở thành quốc gia biển mạnh, đạt cơ bản các tiêu chí về phát triển bền vững kinh tế biển.
Hình thành văn hóa sinh thái biển, chủ động thích ứng với biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Ngăn chặn xu thế ô nhiễm, suy thoái môi trường biển, tình trạng sạt lở bờ biển.
Biển xâm thực. Phục hồi và bảo tồn các hệ sinh thái biển quan trọng, những thành tựu khoa học mới, tiên tiến, hiện đại.
Trở thành nhân tố trực tiếp thúc đẩy phát triển bền vững kinh tế biển.
Các ngành kinh tế thuần biển đóng góp khoảng 10% GDP cả nước, kinh tế của 28 tỉnh thành phố ven biển ước đạt là 65 đến 70% GDP cả nước.
Các ngành kinh tế biển phát triển bền vững theo các chuẩn mực quốc tế, kiểm soát khai thác tài nguyên biển.
trong khả năng phục hồi của các ngành kinh tế biển
Sinh thái biển. Chỉ số phát triển con người của các tỉnh thành phố ven biển cao hơn mức trung bình của cả nước.
Thu nhập bình quân đầu người của các tỉnh thành phố ven biển cao gấp từ 1 đến 2 lần trở lên so với thu nhập bình quân của cả nước.
Các đảo có người dân sinh sống có hạ tầng kinh tế xã hội cơ bản đầy đủ, đặc biệt là điện, nước ngọt, thông tin liên lạc, y tế, giáo dục.
Nghị quyết cũng đặt ra các mục tiêu về khoa học công nghệ, phát triển nguồn nhân lực biển.
Về ứng phó với biến đổi khí hậu, nước biển dâng, ngăn ngừa, kiểm soát và giảm đáng kể ô nhiễm môi trường biển, tiên phong trong khu vực về giảm thiểu chất thải nhựa đại dương.
Tầm nhìn đến năm 2045 là Việt Nam trở thành quốc gia biển mạnh, phát triển bền vững, thịnh vượng, an ninh, an toàn.
Kinh tế biển đóng góp quan trọng vào nền kinh tế đất nước, góp phần xây dựng nước ta thành nước công nghiệp hiện đại theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tham gia chủ động và có trách nhiệm vào giải quyết các.
Vấn đề quốc tế và khu vực về biển và đại dương.
Nghị quyết đã đề ra 5 chủ trương lớn và 3 khâu đột phá với các giải pháp chủ yếu.
Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức về phát triển bền vững biển, tạo đồng thuận trong toàn xã hội.
Hoàn thiện thể chế chính sách, chiến lược, quy hoạch, kế hoạch về phát triển bền vững kinh tế biển.
Phát triển khoa học, công nghệ và tăng cường điều tra cơ bản biển.
Đẩy mạnh giáo dục đào tạo và phát triển nguồn nhân lực biển.
Tăng cường năng lực bảo đảm quốc phòng an ninh, thực thi pháp luật trên biển.
Chủ động tăng cường và mở rộng quan hệ đối ngoại hợp tác quốc tế về biển.
Huy động nguồn lực khuyến khích các thành phần kinh tế đầu tư cho phát triển bền vững biển, xây dựng các tập đoàn kinh tế biển mạnh.
Toàn văn nghị quyết đăng trên báo Nhân dân số ra ngày mai, thứ năm ngày 25 tháng 10.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.